Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ trì hội nghị tổng kết chỉ thị số 32 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của cán bộ nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị các đại biểu tập trung phân tích.
Nhận diện bối cảnh mới với những yêu cầu và thách thức mới đặt ra, từ đó đề xuất định hướng.
Nhiệm vụ nhằm tăng cường đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong 15 năm thực hiện chỉ thị 32, công tác phổ biến giáo dục pháp luật đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đa dạng hóa cả về nội dung lẫn hình thức để phù hợp với từng loại đối tượng, địa bàn.
Tuy nhiên, việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật với các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Khu vực biên giới vẫn còn nhiều hạn chế, chưa đi được vào chiều sâu.
Do đó, công tác phổ biến giáo dục pháp luật thời gian tới sẽ cần tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức.
Nhằm nâng cao nhận thức xã hội về vị trí, vai trò, ý nghĩa của công tác này.